Đồng chí Trương Hòa Bình, Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Thủ tướng Thường trực Chính phủ và đoàn công tác đã có buổi làm việc với tỉnh Kon Tum về kết quả triển khai năm dân vận chính quyền 2019 và tình hình kinh tế xã hội, an ninh trật tự, phòng chống buôn lậu, gian lận thương mại và hàng giả năm 2019 trên địa bàn tỉnh Kon Tum. Phát biểu tại buổi làm việc, Phó Thủ tướng.
Thường trực Trương Hòa Bình ghi nhận những kết quả triển khai năm dân vận chính quyền năm 2019 và tình hình kinh tế xã hội 9 tháng đầu năm 2019 đã đạt được của tỉnh Kon Tum. Về kết quả thực hiện, tỉnh Kon Tum đã giải quyết tốt các vụ việc khiếu nại phức tạp kéo dài như giải quyết vụ việc tranh chấp đất đai, khiếu kiện đông người, phức tạp giữa người dân thôn Pleisa, thôn Tùng Lâm, xã Ia Chim với công ty cao su Kon Tum.
Khiếu nại của người dân xã Crong về đất trồng cao su tại nông trường cao su Thanh Trung. Tuy nhiên, Phó Thủ tướng Thường trực Trương Hòa Bình cũng lưu ý tỉnh Kon Tum cần tiếp tục thực hiện có hiệu quả các chỉ thị, nghị quyết của Đảng, Quốc hội, Chính phủ, quyết tâm phấn đấu hoàn thành và hoàn thành vượt mức.
Các chỉ tiêu kinh tế xã hội năm 2019. Trước đó, Phó Thủ tướng Thường trực Trương Hòa Bình và đoàn công tác đã có buổi làm việc tại cửa khẩu quốc tế Pờ Y, huyện Ngọc Hồi về công tác phòng chống buôn lậu, gian lận thương mại, thăm và tặng quà hai gia đình thương binh tham gia kháng chiến bị nhiễm chất độc hóa học là bà Y Leo và Y Ngợp cùng tại thành phố Kon Tum.